Sau khi lôi kéo kích động đồng bào dân tộc thiểu số ở Tây Nguyên tiến hành biểu tình bạo loạn vào các năm 2001, 2004 và 2008 thất bại.